Theo thông tin từ các bác sĩ Bệnh viện Phổi Trung ương, bệnh viện vừa cấp cứu thành công cho một bệnh nhân bị rơi cả cầu răng giả.
Gồm 9 chiếc răng và dài tới gần 5 cm vào sâu trong phế quản.
Được biết, bệnh nhân thường xuyên có thói quen tháo lắp hàm răng để vệ sinh hàng ngày.
Ngày 13 tháng 8, trong một cơn kho khạc đờm mạnh, toàn bộ hàm răng giả của bệnh nhân bị rơi và mắc kẹt vào khí phế quản gốc bên trái.
Gây tắc nghẽn đường thở và đe dọa tính mạng.
Đây là một trường hợp dị vật khó do bề mặt răng sứ rất trơn nên không thể dùng kìm để gắp ra được.
Hơn nữa, người bệnh còn suy hô hấp và đang phải thở máy.
Ngay sau đó, các bác sĩ đã nội soi phế quản, lấy dị vật, giải phóng đường thở.
Người bệnh cũng được đặt lại ống nội khí quản.
Mọi chỉ số thông khí đều ổn định trước và sau khi can thiệp, quá trình thực hiện đã thành công.
Hiện tại, người bệnh đã cảm thấy dễ chịu hơn.